Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, tiếp đà suy yếu của rãnh thấp và đới gió đông, trong đêm nay cả miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận thì cũng chỉ còn mưa rào và dông ở một vài nơi. Ngày mai, người dân miền Trung sẽ
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo